Tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao vào chiều ngày 3 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên.
Đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc Trung Quốc thông báo sẽ tiến hành.
Một cuộc huấn luyện quân sự trên Biển Đông từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8.
Khu vực thông báo tập trận bao trùm một phần Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Việc Trung Quốc đưa một phần của quần đảo Hoàng Sa vào khu vực tập trận quân sự ở Biển Đông.
Từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo này và đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Gây phức tạp tình hình, không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN.
Về Bộ Quy tắc ứng xử giữa các bên tại Biển Đông COC.
Việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và không tái diễn vi phạm tương tự.
Tin an ninh trật tự, một ổ nhóm thực hiện hành vi lừa đảo trúng thưởng điện thoại iPhone.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Đan Phượng triệt phá, bắt giữ 8 đối tượng.
Lê Hùng Công là người cầm đầu nhóm này.
Các đối tượng đăng bài ở các hội nhóm trên Facebook với nội dung tặng quà là điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Sau đó sử dụng các tài khoản Facebook ảo lập sẵn nhắn tin với những người bình luận trong bài viết tặng quà.
Để hướng dẫn họ cách nhận thưởng theo 5 bước.
Khi những người này cung cấp thông tin thì các đối tượng yêu cầu bị hại phải chuyển 6 lần.
Với tổng số tiền là trên 17 triệu đồng.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của các bị hại.
Đối tượng Viên Đình Mạnh, trú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắc bắt tạm giam về hành vi mua bán người.
Vào khoảng đầu năm 2019, Mạnh quen biết với một người đàn ông.
Tên Đốc. Vì hám lợi nên Mạnh đã dụ dỗ lôi kéo 6 nạn nhân đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh cho Đốc.
Và được Đốc đưa trước số tiền 50 triệu đồng.
Sau đó Đốc đưa 6 nạn nhân sang Campuchia bán vào các công ty.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, hai nạn nhân muốn về lại Việt Nam thì Đốc yêu cầu phải nộp lại 180 triệu đồng.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, khi người thân chuyển đủ số tiền trên thì hai nạn nhân được thả lại về Việt Nam.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm.